Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Bình đã ban hành quyết định xử phạt hành chính đối với Hoàng Thanh Huyền.
Sinh năm 1996, trú ở phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Với số tiền là 12,5 triệu đồng về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện thông tin vi khuẩn ăn thịt người.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, gây tâm lý hoang mang lo lắng cho người dân.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Bình điều tra xác minh làm rõ đối tượng Hoàng Thanh Huyền.
Chủ tài khoản Hoàng Thanh Huyền là người tung tin đồn thất thiệt nói trên.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận nghe mọi người nói và chưa kiểm chứng thông tin nhưng đã đăng lên trang Facebook cá nhân.
Căn cứ vào điểm A khoản 3, Nghị định số 174/2013 của Chính phủ, cơ quan an ninh quyết định xử phạt hành chính Hoàng Thanh Huyền.
Với số tiền là 12 triệu 500 ngàn đồng về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.